Thường xuyên làm việc trong môi trường dơ bẩn, tràn ngập rác thải là điều bình thường.
Đối với mỗi công nhân thoát nước đô thị tại tp hcm.
Tuy vậy, trong thời gian gần đây, nhiều công nhân bày tỏ lo lắng trước tình trạng.
Nhiều cơ sở kinh doanh xả chất thải chưa qua xử lý xuống cống, gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Những cơ sở kinh doanh thức ăn này chính là nơi thải trực tiếp các chất dầu mỡ xuống cống thoát nước.
Khi nhắc đến chất thải này, công nhân thoát nước ai cũng lắc đầu ngao ngán. Mỗi lần dỡ ra là khoảng 15-20 phút mới tụi tôi mới xuống hầm được. Bữa nào mà tuyến đường độ nào mà có mở này kia mình phải bỏ bộ đồ này.
Tuyến đường Bùi Hữu Nghĩa thuộc quận 5 có hàng loạt hàng quán kinh doanh vịt quay.
Heo quay với lượng rất lớn chất dầu, mỡ thải ra hệ thống thoát nước.
Tình trạng này tồn tại nhiều năm nay.
Mỡ tích tụ lâu ngày bị oxy hóa, khó cho việc nạo vét, khơi thông dòng chảy.
Nguy hại hơn, chất mỡ dính vào người vừa gây mùi hôi dai dẳng.
Vừa thẩm thấu qua da.
Gây hại đến sức khỏe công nhân. Các cái tình trạng như hệ thống mà nước.
Trực tiếp xuống hệ thống cống chưa qua xử lý thì nhiều trường hợp là người công nhân là bị bỏng toàn thân. Cống bị vương mỡ không thoát nước được, nước sẽ dâng lên đường mang theo mỡ thì sẽ gây ra những cái tai nạn, người ta đi trơn trượt té. Chúng tôi chỉ mong rằng những các cấp các ngành, cơ quan chức năng là phải làm triệt để những cái cơ sở sản xuất đó thải nước ra chứ không.
Để không gây ảnh hưởng đến sức khỏe công nhân, các đơn vị chủ quản đã đề nghị cơ sở kinh doanh.
Phải xử lý chất thải ban đầu trước khi tuồn ra cống.
Tuy vậy, hiệu quả thực tế vẫn chưa rõ ràng vì không ai kiểm tra, giám sát việc này.
Mỗi ngày, công nhân thoát nước phải tiếp tục chân mình sống chung với các loại chất thải.